Vở cải lương Thầy Ba Đợi đã tiếp tục công diễn buổi thứ hai tại Nhà hát lớn Hà Nội.
Tới dự có Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, đồng chí Tòng Thị Phóng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội, đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Phan Đình Trạc.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, cùng các ủy viên Trung ương Đảng.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, các đại biểu Quốc hội và đại diện lãnh đạo các ban bộ ngành đoàn thể trung ương.
Vở diễn kể lại giai đoạn lịch sử bi hùng của dân tộc sau khi vua Hàm Nghi bị lưu đày sang châu Phi.
Câu chuyện khắc họa tinh tế chân dung thầy Ba Đợi, tên thường gọi của nhạc quan, nhạc sư Nguyễn Quang Đại.
Người có công lớn đối với quá trình hình thành 20 bài bản tổ, để sau đó các học trò của ông phát triển thành nghệ thuật cải lương.
Ekip sáng tạo chúng tôi muốn là kể một câu chuyện về ông Đợi và ghi nhận cái công ơn của ông như một cái vị hậu tổ của đơn ca tài tử cũng như sân khấu cải lương Việt Nam.
Để cho hậu thế và cho những đồng nghiệp trẻ biết rõ về thân thế sự nghiệp và những cái đóng góp của ông để mà có được cái nghệ thuật cải lương ngày hôm nay.
Cái cảm xúc của tôi lúc này rất là vui mừng và hạnh phúc khi tối hôm qua 27 là một cái buổi tối mà những người nghệ sĩ chúng tôi, buổi chiều chúng tôi rất là lo lắng.
Vì thời tiết Hà Nội mưa rất là lớn, nhưng đến cái giờ diễn thì khán giả đã đội mưa kín rạp Nhà hát lớn thành phố Hà Nội.
Để đón xem thưởng thức tác phẩm sân khấu Thầy Ba Đợi. Đó là niềm cổ vũ động viên rất là lớn đối với những người nghệ sĩ như chúng tôi.
Mặc dù là đêm diễn thứ hai, nhưng dường như sức nóng của vở diễn vẫn không hề giảm sút.
Các đại biểu Quốc hội và đại diện lãnh đạo các bộ, ban, ngành trung ương cùng hàng trăm khán giả đã đến từ rất sớm để thưởng thức trọn vẹn vở diễn.